Những ngày qua, vụ nữ sinh bị bạn trai sát hại rồi phi tang trong vườn chuối ở Hải Phòng.
Đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Theo dõi diễn biến sự việc, nhiều người đặt câu hỏi với độ tuổi vị thành niên.
Liệu nghi phạm Lê Phong Tê có phải đối diện với án tử hình?
Để đi tìm câu trả lời, mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến của luật sư ngay sau đây.
Mới đây, Lê Phong Tê sinh năm 2009 ở xã An Hồng, huyện An Dương, Hải Phòng.
Đã bị bắt với cáo buộc sát hại bạn gái cùng tuổi là NTG trú cùng xã.
Tại cơ quan điều tra, Lê Phong Tê đã thừa nhận hành vi tội ác của mình.
Trước đó T và nạn nhân có quan hệ tình cảm, đã có con vào cuối năm 2023.
Cả hai phải nghỉ học ở nhà trông con.
Chiều 19 tháng 4, sau khi cùng nhau đi lòng vòng trong xã, đến 16 giờ Tê đưa Dê về nhà mình và xảy ra xô xát.
Sau khi gây án, Toàn còn lấy điện thoại của nạn nhân nhắn tin cho mình với nội dung.
Đừng tìm vẫn ổn.
Phân tích vụ việc trên.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Lê Hồng Vân, đoàn luật sư Hà Nội nhận định.
Điểm đáng lưu ý là cả nghi phạm và nạn nhân trong vụ án mạng đều là người chưa đủ tuổi thành niên.
Về chế tài xử lý đối với người chưa thành niên phạm tội, Điều 12 Bộ Luật Hình sự 2015 quy định.
Người từ đủ 14 tuổi trở lên nhưng chưa đủ 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự về tội phạm rất nghiêm trọng.
Do cố ý hoặc tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài ra, khoản 3 điều 8 của Bộ luật Hình sự 2015 về phân loại tội phạm nêu rõ.
Tội phạm rất nghiêm trọng là tội phạm gây nguy hại rất lớn cho xã hội mà mức cao nhất của khung hình phạt đối với tội ấy là đến 15 năm tù.
Tội phạm đặc biệt nghiêm trọng là tội phạm gây nguy hại đặc biệt lớn cho xã hội mà mức cao nhất của khung hình phạt đối với tội ấy là trên 15 năm tù.
Tù trung thân hoặc tử hình.
Đối chiếu quy định trên, tùy thuộc vào khung hình phạt mà hành vi sát hại người sẽ được coi là tội phạm rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi thực hiện hành vi sát hại người sẽ bị xử lý hình sự trong mọi trường hợp.
Song mức phạt tù đối với đối tượng này sẽ thấp hơn so với mức phạt quy định tại điều luật.
Khoản 2 điều 101 quy định với người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi khi phạm tội.
Nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình.
Thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 12 năm tù.
Nếu là tù có thời hạn thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 1/2 mức phạt tù mà điều luật quy định.
Như vậy dù hậu quả có nghiêm trọng, tàn nhẫn đến đâu.
Thì người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi chỉ phải chịu mức hình phạt nghiêm khắc nhất là 12 năm tù.
Không áp dụng hình phạt tù chung thân và tử hình đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Ngày 19 tháng 4, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cùng với các lực lượng nghiệp vụ công an thành phố Hải Phòng.
Đã có mặt tại vườn nhà bà Hoàng Thị Hát, trú tại thôn Lê Sáng, xã An Hồng, huyện An Dương.
Để tiến hành khai quật nơi chôn cất của NTG, sinh năm 2009, trú tại thôn Ngô Hùng, xã An Hồng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 4, gia đình mất liên lạc với dê sau khi cô bé rời khỏi nhà đi không rõ lý do.
Gia đình đã trình báo sự việc lên công an xã An Hồng, công an huyện An Dương.
Bằng nghiệp vụ, lực lượng công an xác định khi rời khỏi nhà.
Dê đã đến nhà bạn trai Lê Phong Tê, sinh năm 2009, trú tại thôn Lê Sáng, xã An Hồng.
đang sống cùng bà ngoại là Hoàng Thị Hát.
Qua điều tra, công an nhận thấy T có những biểu hiện bất thường nên tiếp tục đặt nhiều nghi vấn ở đối tượng.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng còn phát hiện khu vực vườn nhà bà Hát bỗng mọc lên một gò đất.
Tại cơ quan điều tra, Tê đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Nghi phạm khai nhận do mâu thuẫn tình cảm nên đã sát hại rồi giấu nạn nhân trong vườn nhà bà ngoại để phi tang.
Theo lời khai của T, chiều ngày 19 tháng 4, Dê đến nhà T chơi và giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó, Tê ra tay khiến Dê ngã xuống nhà bếp dẫn đến bất tỉnh.
Cho rằng nạn nhân đã tử vong, Tê hoảng sợ đưa dê ra vườn chuối sau nhà, đào hố phi tang.
Căn cứ lời khai của nghi phạm, ngay trong đêm ngày 19 tháng 4.
Cơ quan điều tra tiến hành phong tỏa hiện trường, khai quật, khám nghiệm nạn nhân để phục vụ điều tra.
Tại hiện trường, mẹ nạn nhân NTG không thể đứng vững.
Liên tục ngồi sụp xuống lề đường gào khóc thảm thiết.
Trả lại con tôi đây, khiến những người có mặt không khỏi quặn lòng.
Tất cả đều bàng hoàng, xót xa bởi vụ án đau lòng xảy ra tại vùng quê bao năm yên bình.
Theo chính quyền xã An Hồng, gia đình nạn nhân và nghi phạm đều có hoàn cảnh khá đặc biệt.
Cháu Dê đã nghỉ học, còn T hiện là học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở An Hồng.
Tê được mẹ sinh ra trong tù cách đây 15 năm và được gia đình bà ngoại ở thôn Lê Sáng đón về nuôi dưỡng.
Nghi phạm cũng không biết bố là ai.
Mẹ T vẫn đang trong thời gian chấp hành án phạt tù.
Hiện nghi phạm T đang bị tạm giữ tại cơ quan điều tra công an Hải Phòng để phục vụ điều tra, làm rõ vụ án mạng.
Thưa quý vị, những vụ sát hại người yêu không chỉ để lại nỗi đau khôn nguôi cho các gia đình nạn nhân.
Mà còn là nỗi ám ảnh dai dẳng cho cả xã hội.
Chắc quý vị vẫn chưa thể quên được vụ cựu trung úy đoạt mạng người rồi vứt xuống sông Hàm Luông phi tang.
Nhận định về thảm án rúng động này.
cựu điều tra viên cao cấp của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội đã có những phân tích cặn kẽ về tâm lý tội phạm của hung thủ.
Được biết, dù đã có vợ con, nhưng đối tượng vẫn nảy sinh tình cảm với nạn nhân rồi ra tay man rợ.
Ngày 29 tháng 12 năm 2023, công an nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một cô gái.
Tại bờ sông Hàm Luông, thuộc địa phận ấp Mỹ An B, xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Giám đốc Công an tỉnh Bến Tre đã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng liên quan sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để xác minh làm rõ.
Sau 72 giờ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre xác định nạn nhân là chị NTH, sinh năm 1994.
Trú tại phường 2, thị xã Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang và đối tượng Ngô Minh Thông, sinh năm 1995.
Trú tại thị trấn Mỹ Phước, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang, là nghi phạm gây án.
Qua đấu tranh, đối tượng Thông khai nhận đã có vợ con.
nhưng vẫn nảy sinh quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Gần đây, do có mâu thuẫn nên đã sát hại chị Hát trên địa bàn thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Rồi mang nạn nhân đến địa bàn tỉnh Bến Tre để phi tang.
Theo dõi vụ việc, Thượng tá Trịnh Kim Vân, cựu điều tra viên cao cấp Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội cho rằng.
Trong bất cứ vụ án mạng nào, khi chưa có manh mối về hung thủ.
Thì việc xác định nhân thân nạn nhân chính là yếu tố then chốt.
là nút thắt đầu tiên cần được cơ quan điều tra giải mã để định hình những bước đi tiếp theo.
Ông Vân lấy ví dụ, nếu nạn nhân là phụ nữ.
Những giả thuyết có thể đặt ra là nạn nhân bị sát hại vì tình cảm, bị cướp tài sản.
Trong khi với trường hợp nạn nhân là nam giới.
Những khả năng cao sẽ xảy ra là bị sát hại vì tiền bạc, mâu thuẫn xã hội.
Đặc biệt, việc xác định được danh tính sẽ giúp cơ quan điều tra truy vết được các mối quan hệ xung quanh nạn nhân.
Từ đó khoanh vùng được nghi can, nghi phạm gây án.
Việc xác định danh tính nạn nhân có thể sử dụng nhiều phương pháp.
Nhưng phổ biến nhất là qua dấu vân tay, mẫu ADN, phát thông báo tìm nhân thân.
Lúc này, công tác vận động quần chúng của công an là rất quan trọng.
Ngoài những hoạt động điều tra trên, Thượng tá Trịnh Kim Vân cho biết.
Cơ quan điều tra sẽ còn thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ khác để bóc gỡ vụ án.
Trong vụ án trên, việc sớm xác định được danh tính nạn nhân.
đã giúp cơ quan điều tra nhanh chóng tìm ra nghi phạm gây án.
Lý giải về diễn biến tâm lý tội phạm học, ông Vân cho rằng.
Tội ác không bỗng dưng sinh ra và cũng không tự nhiên mất đi.
Thiện ác là hai mặt trái ngược tồn tại song song trong bản năng mỗi người.
Tội ác thường là những phần bị giấu kín, không dễ dàng bộc lộ.
Hay nói cách khác, hành vi tội ác không phải là khoảnh khắc.
Mà nó là hệ quả của sự tích tụ, tác động từ nhiều yếu tố khác nhau.
Như gia đình, nhà trường, xã hội.
Khi sự tích tụ về mặt nguyên nhân đủ lớn.
Chỉ cần có điều kiện là hành vi tội ác sẽ phát sinh.
Quy chiếu vào vụ việc trên, điều kiện dẫn tới tội ác.
Đầu được nghi phạm khai nhận tại cơ quan điều tra là do xung đột.
Mâu thuẫn về tình cảm trong mối quan hệ hai bên.
Nói về tình tiết hung thủ sát hại nạn nhân ở tỉnh Tiền Giang.
Sau đó mang qua tỉnh Bến Tre phi tang, ông Vân cho rằng.
Thông thường đối với những vụ sát hại người, để che giấu hành vi.
Hung thủ sẽ tìm cách xóa dấu vết tung tích của nạn nhân.
Thay đổi hiện trường ban đầu nhằm đánh lạc hướng của cơ quan điều tra.
Tuy vậy trên thực tế, để người khác không biết, trừ khi mình đừng làm.
Bởi khi xuống tay thực hiện một hành vi tội ác.
Hung thủ sẽ không thể xóa hết được mọi dấu vết.
Và khi đó, bằng việc áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Công an sẽ từng bước bóc tách, đánh thức dấu vết dù là nhỏ nhất để tìm ra sự thật.